Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vừa tạm giữ hình sự đối với Dương Văn Hùng.
Sinh năm 1968, ở thôn Ngọc, xã Lạc Đạo, huyện Văn Lâm của tỉnh Hưng Yên về hành vi giết người.
Do mâu thuẫn về đất đai từ trước giữa em trai ruột là Dương Văn Mạnh.
Sinh năm 1978 ở thôn Ngọc, xã Lạc Đạo, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Chiều ngày 7 tháng 8, trong quá trình gia đình em trai đang xây sửa nhà.
Đối tượng Hùng không cho xe chở nguyên vật liệu đi qua.
Với lý do là làm hỏng rãnh thoát nước nhà mình.
Nên giữa Hùng và vợ của Mạnh là chị Dương Thị Thuận, sinh năm 1980, xảy ra xô xát cãi vã chửi nhau.
Hùng đã chạy vào bếp lấy một con dao bầu đâm ba nhát vào phần bụng ngực của chị Thuận.
Khiến nạn nhân tử vong tại bệnh viện do vết thương quá nặng.
Sau khi gây án, Hùng đến công an xã Lạc Đạo, huyện Văn Lâm đầu thú.
Tòa nhân dân tỉnh Cà Mau đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Trần Văn Dũng.

1954, trú tại xã Khánh Bình Đông, huyện Trần Văn Thời của tỉnh Cà Mau.
Về hành vi giết người. Giữa nạn nhân và bị hại vốn có mối quan hệ quen biết với nhau.
Vào ngày 16 tháng 12 năm 2022, khi đang đi ngang nhà của Trần Văn Dũng.
Anh Nguyễn Văn Thọ được Dũng mời vào nhà để nhậu.
Trong lúc nhậu thì có xảy ra tranh cãi.
Sau đó thì Dũng ra phía sau nhà lấy hai con dao và đi đến nơi anh Thọ đang ngồi uống rượu.
Chém nhiều nhát vào người bị hại.
Phát hiện vụ việc, người dân đã đưa anh Thọ đi cấp cứu.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Văn Dũng 8 năm tù giam về hành vi giết người.
Và bồi thường cho bị hại hơn 50 triệu đồng.
Sau hai lần hoãn phiên tòa, sáng nay ngày 9 tháng 8.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử trùm buôn lậu Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Tức Mười Tường, sinh năm 1969, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Cùng 24 đồng phạm trong vụ buôn lậu gần 51 kg vàng.
Và vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Theo cáo trạng, trong vụ án này bị cáo Hạnh được xác định là đối tượng cầm đầu đã thuê.
Và điều hành toàn bộ đường dây hoạt động vận chuyển đô la Mỹ sang Campuchia.
Và nhận gần 51 kg vàng trị giá gần 72 tỷ đồng chuyển về Việt Nam.
Quá trình điều tra xác định Trần Thị Thảo Trang, Nguyễn Thị Tuyết Vân, Nguyễn Ngọc Đại Nghĩa.
Trương Văn Liêm, Trương Thái Nguyên là các chủ tiệm vàng và Dương Công Cường.
Có thỏa thuận chuyển tiền đô la Mỹ từ Việt Nam sang Campuchia.
Và mua vàng chuyển về Việt Nam.
Các đối tượng bên Campuchia thuê Hạnh vận chuyển tiền đô la Mỹ, vàng.
Giao cho Vân, Nghĩa, Cường và Nguyên để Nguyên giao lại cho Trang.
Với tiền công vận chuyển mỗi 100.000 đô la Mỹ là 70 đô la Mỹ.
Mỗi kg vàng là 15 đô la Mỹ.
Trong quá trình vận chuyển gần 51 kg vàng từ Campuchia về Việt Nam.
Các đối tượng có liên quan đã bị lực lượng công an tỉnh An Giang bắt quả tang.
Phiên tòa dự kiến sẽ kết thúc vào ngày 13 tháng 8.
Do không có tiền tiêu xài cá nhân, đối tượng Vũ Văn Sơn sinh năm 1900.
Ở xã Quyết Thắng, thành phố Hải Dương đã nảy sinh ý định trộm cắp bình ắc quy.
Đem bán lấy tiền tiêu xài.
Tuy nhiên, khi đang thực hiện hành vi phạm tội thì.
Sơn đã bị tổ tuần tra công an xã An Lâm, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương phát hiện và bắt giữ.
Rạng sáng ngày 5 tháng 8, Sơn sử dụng cờ lê tháo lấy trộm hai bình ắc quy.
Của hai chiếc xe ô tô tải đỗ ở đường gần khu vực nghĩa trang An Lâm, huyện Nam Sách.
Sau đó đến khoảng 1 giờ 40 phút cùng ngày, khi đang thực hiện hành vi trộm cắp hai bình ắc quy.
Của một chiếc xe ô tô khác tại một nhà dân trong xã An Lâm.
Thì bị tổ tuần tra của công an xã An Lâm phát hiện bắt giữ.
Được biết Sơn là đối tượng từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Một tiền án liên quan đến ma túy, mới ra tù năm 2021, chưa được xóa án tích.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Sơn về tội trộm cắp tài sản, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra.
Thực hiện hàng chục vụ trộm cắp xe máy tại nhiều tỉnh thành phố.
Trong đó thì có 4 vụ tại tỉnh Hà Nam.
Hai đối tượng là Bùi Văn Sinh, sinh năm 1994, trú tại quận Hoàng Mai.
Thành phố Hà Nội và Nguyễn Văn Thành, sinh năm 1996, trú tại huyện Lương Sơn của tỉnh Hòa Bình.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Tàng trữ trái phép chất ma túy. Đáng chú ý, Sinh và Thành đã có tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cướp, cướp giật tài sản mới ra tù lại tiếp tục phạm tội.
Đây là số xe máy do hai đối tượng Bùi Văn Sinh và Nguyễn Văn Thành trộm cắp được.
Tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Với thủ đoạn tinh vi, ban ngày đi thám thính địa bàn, thấy nhà nào có xe máy.
Chủ nhà đi vắng, các đối tượng buộc dây thép vào cửa để đánh dấu và định vị lại vị trí.
Đêm đến, các đối tượng quay trở lại kiểm tra, thấy chủ nhà chưa về.
Thì cắt khóa cổng, khóa nhà, đột nhập trộm xe máy.
Ngày bọn em ngủ, đêm thì bọn em đi trên đường, dọc đường theo các tỉnh.
Và thấy người dân nhà nào có sơ hở thì thủ đoạn là em phá khóa cửa dân và vào lấy xe.
Xác định hành vi của các đối tượng làm ảnh hưởng đến tình hình.
An ninh trật tự và gây lo lắng trong nhân dân trên địa bàn.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam đã nhanh chóng điều tra.
Truy xét bắt giữ thành công Sinh và Thành.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ nhiều tăng vật có liên quan và 45 viên ma túy tổng hợp.
Đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận.
Để có tiền tiêu xài, từ đầu năm đến nay.
Cả hai đã thực hiện hàng chục vụ trộm cắp xe máy tại nhiều tỉnh thành phố.
Trong đó có 4 vụ tại tỉnh Hà Nam.
Đáng chú ý, Sinh và Thành đã có tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cướp, cướp giật tài sản, mới ra tù lại tiếp tục phạm tội. Quá trình đấu tranh đối với hai đối tượng thì.
Xác định là hai đối tượng thoát ẩn thoát hiện do các đối tượng là thuê nhiều nhà trọ ở trên các tỉnh, nên do vậy là lúc thì có thể là các đối tượng hoạt động ở tỉnh này mà lúc là đối tượng hoạt động ở tỉnh khác, dẫn đến là cái bám theo các đối tượng và xác định các đối tượng là có thể là các đối tượng về Hà Nam để hoạt động.
Hay là về các tỉnh khác là hết sức là khó khăn.
Để góp phần kiềm chế gia tăng tội phạm trộm cắp tài sản, nhất là trộm cắp xe máy.
Cùng với công tác đấu tranh, phòng ngừa của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cần nêu cao cảnh giác, chủ động quản lý và bảo vệ tài sản.
Không để xe máy ở những nơi vắng vẻ, không có người trông coi.
Phải khóa cổ, khóa càng cẩn thận nhằm hạn chế tối đa những sơ hở.
Để kẻ gian có thể lợi dụng trộm cắp, nên lắp đặt camera giám sát.
Hoặc gắn các thiết bị chống trộm định vị trên xe.
Khi không may bị mất trộm hoặc phát hiện kẻ gian.
Cần báo ngay cho lực lượng công an để được hỗ trợ kịp thời.
Qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Chiều ngày 8 tháng 8, trong quá trình kiểm tra hành chính các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Lưu trú trên địa bàn, công an phường Phước Mỹ, thành phố Phan Rang.
Tháp Chàm của tỉnh Ninh Thuận đã phát hiện có một đối tượng sử dụng trang phục công an nhân dân trái phép.
Nên tiến hành mời đối tượng về cơ quan làm việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Thị Thùy Dung.
Sinh năm 1991, trú tại xã Quảng Sơn, huyện Ninh Sơn.
Vì thích thể hiện nên Dung đã xin bộ quân phục của lực lượng công an.
Từ một người đàn ông trên mạng để chụp hình làm kỷ niệm chứ không có mục đích gì khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm đã lập biên bản vụ việc.
Và thu giữ một bộ trang phục công an nhân dân và một bộ cấp bậc hàm trung tá.
Cơ quan công an tiến hành lập hồ sơ xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Trong lúc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra người nhập cảnh vào Việt Nam.
Lực lượng chức năng thuộc đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài của tỉnh Tây Ninh.
Đã phát hiện đối tượng bị truy nã Phan Ngọc Tài, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Phong Thủy, huyện Lệ Thủy của tỉnh Quảng Bình.
Đang nhập cảnh từ Campuchia về Việt Nam.
Vụ việc xảy ra vào lúc 15 h ngày 8 tháng 8 tại luồng nhập cảnh trạm cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Thuộc ấp Thuận Tây, xã Lợi Thuận, huyện Bến Cầu của tỉnh Tây Ninh.
Tài là đối tượng bị truy nã theo quyết định của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài đã tiến hành bắt tạm giữ đối tượng.
Và tiến hành bàn giao Phan Ngọc Tài cho công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục xử lý.
Chiếm đoạt hơn 20 tỷ đồng của người mua đất dự án, Nguyễn Vĩnh Sơn.
Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển SQ Vĩnh Phát.
Vừa bị công an thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Năm 2021, Sơn quen một người phụ nữ ở thành phố Đà Nẵng.
Thời điểm này, người phụ nữ đang quan tâm đến dự án Vịnh An Hòa City nên liên hệ.
Và được Sơn hứa hẹn tạo lòng tin về khả năng có thể giao dịch mua bán tại dự án nói trên.
Từ tháng 4 đến tháng 5 năm 2021, nạn nhân đã nhiều lần chuyển cho Sơn tổng số tiền lên đến hơn 20 tỷ đồng để đặt cọc.
Nhưng thực chất chủ đầu tư dự án trên không mua bán đất nền.
Khi mọi việc vỡ lở, nạn nhân liên hệ với Sơn thì được biết toàn bộ số tiền đã bị Sơn đầu tư.
Vào chứng khoán và tiền ảo bị thua lỗ hết.
Bỏ ra hàng trăm triệu đồng với mong muốn mua được nền tái định cư giá rẻ.
Thế nhưng rất nhiều nạn nhân đang rơi vào cảnh tiền mất mà đất cũng không có.
Bởi đã chót tin lời của những đối tượng lừa đảo.
Một số vụ án xảy ra gần đây trên địa bàn tỉnh Hậu Giang sẽ cho thấy rõ hơn về chiêu trò lừa đảo này.
Nguyễn Thanh Hòa, cựu cán bộ Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Hậu Giang.
Chi nhánh huyện Phụng Hiệp cùng 8 đồng phạm lừa bán nền tái định cư.
Cho 29 bị hại.
Với số tiền hơn 3,8 tỷ đồng.
Theo hồ sơ vụ án, Hòa biết thông tin các hộ dân cũng là các đồng phạm.
Chỉ được cấp một nền tái định cư do bị ảnh hưởng công trình đường dây điện.
kV nhiệt điện Long Phú Ô Môn.
Nhưng Hòa đã móc nối với các hộ này để bán nền tái định cư cho nhiều người khác nhau.
Ngoài ra, Hòa còn tự lập khống các hợp đồng thể hiện mua được nền tái định cư.
Của các hộ dân bị ảnh hưởng dự án, sau đó tiếp tục bán lại nhằm chiếm đoạt tài sản.
Còn đây là hai trường hợp cũng rơi vào bẫy lừa tương tự.
Được có đất môi giới, cả hai bỏ ra hàng trăm triệu đồng để mua đất nền tái định cư giá rẻ.
Đáng nói, người đứng sau vụ mua bán lại là cán bộ đương chức của ban quản lý.
Các khu công nghiệp tỉnh Hậu Giang.
Đồng thời tất cả giấy tờ đều được chính quyền địa phương xác thực.
Thế nhưng không lâu sau đó, họ mới phát hiện đất nền mình mua là ảo.
Qua cái môi giới nhà đất á, thì có giới thiệu là.
Có cái ông làm bên mà ban quản lý dự án cái khu công nghiệp của tỉnh Hậu Giang á.
Là ông có những cái suất tái định cư về khu dân cư Đông Phú.
Thì cũng tin tưởng là ổng cũng nằm trong ban quản lý dự án.
Với một phần nữa là những cái hồ sơ mà những cái hộ dân mà được cấp nền tái định cư á.
Là trong đó là cũng có công chứng của Phó Chủ tịch Ủy ban thị trấn.
Cho nên là cũng có chính quyền.
Thì cho nên mới tin tưởng vô.
Những cái vấn đề đó nên là mới dám mua.
Anh em là đi làm công trình mà.
Thì lương tháng được 7-8 triệu.
Rồi vợ hai đứa con, rồi giờ mà cũng tích góp cũng được ít.
Rồi mới mượn thêm anh chị vay nữa chứ không phải là mượn không.
Để mình mua.
Để sau thời gian sau con cái nó lên mình có cái nơi chỗ ở đàng hoàng để cho con nó đi học.
Mà đâu ngờ sự việc nó xảy ra vậy thì giờ là cũng không biết nói sao bây giờ.
Qua điều tra đã xác định Huỳnh Ngọc Dũ.
Cựu Phó Chánh Văn phòng Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Hậu Giang.
Là người đứng sau vụ việc.
Theo đó, năm 2019, khi Dũ còn đương chức.
Nghe thông tin toàn bộ ấp Phú Bình, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành.
Nằm trong quy hoạch xây dựng khu công nghiệp.
Dũ đã gặp những hộ sống tại đây nhờ đứng tên nhà dùm mình.
Để được bồi thường và bố trí tái định cư khi bị thu hồi đất.
Mỗi trường hợp được trả 10 triệu đồng.
Người dân phải cung cấp bản sao sổ hộ khẩu, chứng minh nhân dân và ký tên vào bộ hồ sơ chưa ghi phần nội dung như giấy ủy quyền, hợp đồng.
Chuyển nhượng đất, đơn xin nhận tiền tái định cư.
Biên bản giao đất ngoài thực địa, biên nhận.
Sau đó, Dũ sử dụng các bộ hồ sơ này để bán các suất tái định cư.
Cho nhiều người chiếm đoạt số tiền hơn 15 tỷ đồng.
Đến năm 2020, Dũ xin nghỉ hưu trước tuổi.
Do không nhận được đất nền tái định cư.
Những người mua đã trình báo cơ quan chức năng.
Hiện nay đối với người dân thì một số hộ có khả năng tài chính thấp.
Thì họ sẽ tìm đến những cái phần đất có giá trị thấp để họ nhận chuyển nhượng.
Đánh vào cái tâm lý này thì một số người môi giới đất đai.
Có thể gọi là cò đất. Họ sẽ giới thiệu những cái sản phẩm.
Gọi là suất tái định cư để người dân nhận chuyển nhượng.
Tuy nhiên khi người dân nhận đối với sản phẩm này.
Họ không xem được cái tính pháp lý và giá trị pháp lý của những quyết định này.
Và họ dễ dàng sẽ trở thành là bị hại và nạn nhân trong những vụ án lừa đảo.
Mà đối tượng sẽ thực hiện thông qua những quyết định tái định cư.
Hoặc là làm giả những quyết định tái định cư.
Vậy nên khi mà nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Đặc biệt là những tài sản mà có giá trị thấp.
Thì người dân cần xem xét cái tính pháp lý của quyền sử dụng đất.
Người bán có được cấp giấy chứng nhận hay chưa.
Thời hạn sử dụng đất còn hay không.
Và khi giao dịch thì họ nên đến những văn phòng công chứng có uy tín.
Để nơi đây xem xét cái tính giá trị pháp lý và chứng thực công chứng.
Hợp đồng chuyển nhượng, từ đó sẽ hạn chế cái thiệt hại của mình.
Chính sách cấp nền tái định cư với mục đích giúp người dân có chỗ an cư.
Khi họ bị thu hồi đất.
Thế nhưng, nhiều đối tượng đã lợi dụng ý nghĩa nhân văn đó.
Để thực hiện các chiêu trò lừa đảo.
Không chỉ lừa bán đất nền tái định cư ảo.
Kẻ gian có thể bán một mảnh đất cho nhiều người.
Hay dùng sổ đỏ giả để giao dịch.
Nếu không cảnh giác kiểm tra kỹ lưỡng, bất cứ ai cũng có thể sập bẫy.
Công an thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương vừa tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Triều.
Quê ở tỉnh Thái Bình để điều tra hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Vào khoảng đầu tháng 6, Nguyễn Văn Triều lên mạng xã hội.
Tìm mua các thiết bị và vật liệu có liên quan.
Rồi thuê phòng trọ tại phường An Bình, thành phố Dị An.
Để làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Khi có người đặt làm giả các loại giấy tờ.
Triều yêu cầu khách cung cấp thông tin cá nhân.
Làm tài liệu giả rồi thuê xe ôm đi giao cho khách.
Khám xét nơi ở của đối tượng, công an thành phố Dị An thu giữ nhiều loại máy in.
Máy ép nhựa cùng hàng trăm con dấu tài liệu, giấy tờ giả.
Của cơ quan tổ chức đã làm thành phẩm và nhiều phôi thẻ chưa in nội dung.
Một nhóm đối tượng táo tợn xông vào nhà dân tấn công để cướp tài sản.
Vừa bị công an huyện Tịnh Sơn, tỉnh Quảng Ngãi nhanh chóng bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt gồm Nguyễn An, Nguyễn Văn Hiệp và Nguyễn Văn Tâm.
Đều trú tại Quảng Ngãi.
Chiều ngày 6 tháng 8, ba đối tượng trên xông vào nhà bà Cao Thị Thảo gây thương tích.
Rồi cướp đi số tiền trên 4 triệu đồng và một điện thoại di động.
Hiện công an huyện Tịnh Sơn đã tạm giữ hình sự đối với ba đối tượng.
Và củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên vừa tiếp nhận đơn trình báo.
Của anh Đào Văn Sỉu, trú tại xã Lạc Đạo, huyện Văn Lâm.
Về việc bị kẻ gian lấy trộm xe máy.
Tiếp nhận trình báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm đã làm rõ.
Nguyễn Văn Thành sinh năm 1985, trú tại thôn Phả Lê, xã Việt Hưng, huyện Văn Lâm.
Là đối tượng đã trộm cắp chiếc xe của anh Sửu.
Tại cơ quan điều tra, Thành khai nhận sau khi trộm cắp chiếc xe này.
Đã mang tới cửa hàng mua bán phế liệu ở thôn Mộc Ti, xã Trưng Trắc, huyện Văn Lâm.
Bán với giá là 1 triệu 200 nghìn đồng.
Trước đó đối tượng cũng đã trộm cắp hai chiếc xe máy khác.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm đã ra quyết định tạm giữ.
Đối với Thành về hành vi trộm cắp tài sản.
Nguyễn Văn Tuấn, Thái Kim Hương cùng chú tại phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Tiến hành kiểm tra tại căn nhà số 1 khu dân cư Xẻo Chanh, khóm Đông Thịnh 8.
Phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, lực lượng công an bắt giữ Tuấn cùng Hương.
Và đối tượng nghiện. Kiểm tra khu vực xung quanh thu giữ một xe mô tô.
Bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy và hơn 6 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật liên quan đến hoạt động mua bán ma túy.
Tại cơ quan công an, bước đầu Tuấn khai nhận giúp Hương bán ma túy.
Từ khoảng tháng 5 năm nay để được Hương cho sử dụng ma túy.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký công điện về việc tập trung phòng chống.
Giảm thiệt hại do sạt lở đất, bờ sông, bờ biển và lũ quét.
Trong đó, Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố khẩn trương.
Thực hiện ngay một số giải pháp cấp bách để đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Tại các khu vực có nguy cơ cao xảy ra sạt lở, lũ quét. Kiên quyết di rời người.
Và tài sản ra khỏi khu vực nguy hiểm, đồng thời tổ chức hỗ trợ lương thực.
Nhu yếu phẩm, chỗ ở, tiếp tục rà soát kỹ, phát hiện kịp thời các khu vực.
Có nguy cơ xảy ra sạt lở, lũ quét.
Về lâu dài, Thủ tướng yêu cầu kiểm soát chặt chẽ công tác quy hoạch xây dựng.
Và hoạt động xây dựng, nghiêm cấm và xử lý nghiêm việc chặt phá rừng.
Nhất là rừng phòng hộ, rừng đặc dụng, tổ chức giả soát, thanh tra, kiểm tra.
Xử lý nghiêm, triệt đề các trường hợp vi phạm về quản lý sử dụng đất.
Quản lý, bảo vệ rừng, hoạt động xây dựng, khai thác, tập kết khoáng sản trái phép.
Thủ tướng cũng giao Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp với các cơ quan liên quan.
Hướng dẫn người dân nhận biết nguy cơ, dấu hiệu có thể xảy ra sạt lở, lũ quét. Kỹ.
Phó để chủ động sơ tán, di rời trước khi xảy ra sự cố. Chủ trì phối hợp với các cơ quan có liên quan và huy động các chuyên gia, nhà khoa học.
Khẩn trương tổ chức nghiên cứu, đánh giá cụ thể nguyên nhân sạt lở.
Nguy cơ tai biến địa chất tại khu vực Tây Nguyên, báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả trong tháng 8.
Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo kiểm tra, đôn đốc các địa phương.
Triển khai công tác bảo đảm an toàn công trình hồ đập thủy lợi.
Nhất là các hồ đập sung yếu, hồ đập đã xảy ra sự cố trong mưa lũ vừa qua.
Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục chỉ đạo rà soát, kiểm tra các tuyến giao thông.
Kịp thời phát hiện khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở, ngập úng sâu.
Để có phương án chủ động đảm bảo giao thông và an toàn giao thông.
Trong công điện, Thủ tướng cũng giao nhiều nhiệm vụ cụ thể khác cho các bộ.
Ngành liên quan và Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Ghi nhận tình hình mưa lũ trong những ngày vừa qua đã gây ra nhiều thiệt hại.
Về người và tài sản của người dân tại một số địa phương trên cả nước.
Đã có 8 người thiệt mạng, 3 người bị thương.
Tại Lào Cai, mưa lũ làm một người tử vong, 104 ngôi nhà bị ảnh hưởng.
95,5 ha lúa ngô hoa màu bị ngập, hư hại nhiều công trình thủy lợi.
Công trình cấp nước ở các địa phương.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái, mưa lũ gây sạt lở đất, làm hư hại nhiều nhà cửa của người dân.
Làm gãy và cuốn trôi ba cột điện 35 kV khiến toàn huyện mất điện.
Tại Sơn La, một người ở xã Triềng Lao thiệt mạng do bị lũ cuốn trôi.
Hàng trăm nhà dân và hoa màu bị ảnh hưởng, ước tính thiệt hại gần 12 tỷ đồng.
Mưa lớn cũng đã làm công trình nhà lưu trú huyện ủy Tumorong, tỉnh Con Tum bị sụt móng.
Gây sạt lở hư hỏng 76 vị trí trên các tuyến đường quốc lộ, tỉnh lộ, liên thôn, liên xã.
Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông vừa ban hành quyết định công bố tình huống khẩn cấp.
Về thiên tai để ứng phó khắc phục đối với ba công trình khu vực bị sạt lở.
Sụt lún đất nghiêm trọng trên địa bàn.
Ba công trình khu vực này gồm hồ chứa nước Đắc Nơ Tinh ở xã Quảng Sơn, huyện Đắk Long.
Đường Hồ Chí Minh tại km 1900 350, đoạn qua phường Nghĩa Thành, thành phố Gia Nghĩa.
Khu vực sạt trượt ở Bon Bu Crack và Bon Bu Prang 1A ở xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức.
Đây là ba khu vực bị sạt lở, sụt lún đất nghiêm trọng trong những ngày vừa qua.
Buộc chính quyền địa phương phải di rời hàng chục hộ dân đến nơi an toàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông cũng chỉ đạo đối với hồ chứa nước Đắc Nơ Tinh phải tính toán lại kịch bản vỡ đập.
Khảo sát đưa ra phương án thoát nước, giảm thiểu sạt trượt đất tại vai phải của công trình.
Đối với đường Hồ Chí Minh cần tổ chức phân luồng giao thông.
Tập trung xử lý dòng tụ thủy giáp công trình, lên phương án thoát nước phù hợp.
Còn đối với khu vực sạt trượt Bon Bukrak và Bon Buprang 1A.
Cần hạn chế nước đổ về các vết nứt, xem xét bố trí tái định cư cho các hộ dân di rời.